chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Nước và có người túc trực để xử lý kịp thời trong trường hợp tiếp tục mưa lớn. Ông Phan Nguyễn Hoàng Tân, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Thiết đã lên phía sau đồi cát tràn để quan sát nguồn nước từ phía đường Võ Nguyên Giáp hay còn gọi là tỉnh lộ 706B tràn xuống.
Theo ông Phan Nguyễn Hoàng Tân, thay vì hệ thống thoát nước từ đường Võ Nguyên Giáp đồng bộ dẫn nước mưa theo cống ra biển thì hệ thống cống từ đường này có như không có, khiến nước mưa chảy tự do, tạo thành cái ao nước trên cao ngay phía sau nhà dân.
Khi lượng nước quá lớn, vỡ bờ thành dòng chảy xiết tràn xuống đường mang theo cát lấp vào nhà dân cao tới 1 m.
Để khắc phục và tránh tình trạng mưa tiếp tục vào đêm ngày 21 tháng 5, Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết đã cho xe múc đắp thành bờ đê phía trên cao đường Nguyễn Đình Chiểu, chia cắt dòng chảy, không để nước đọng thành ao.
Tuy nhiên, theo ông Phan Nguyễn Hoàng Tân thì đây chỉ là giải pháp tình thế tạm thời.
Cũng theo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Thiết, khoảng 14 giờ chiều ngày 21 tháng 5, điểm cát tràn.
Ở phường Hàm Tiến gây tắc nghẽn tuyến đường ven biển Mũi Né đã được thông xe, các lực lượng bắt đầu cho nước đến rửa đường.
Tuy nhiên, tại điểm tràn cát tại khu vực đầu đường Huỳnh Thúc Kháng thuộc phường Mũi Né, do lượng cát tràn xuống đường quá nhiều.
Các lực lượng đang khẩn trương rửa đường, dọn dẹp vệ sinh cho người dân và du khách lưu thông.
Theo diễn biến dự báo thời tiết từ Đài khí tượng Thủy văn Bình Thuận, chiều tối ngày 21 tháng 5, khu vực ven biển Bình Thuận khả năng vẫn còn mưa lớn.
Trước đó, rạng sáng ngày 21 tháng 5, tại tỉnh Bình Thuận, mưa lớn kéo dài trong đêm khiến lũ cát đỏ từ đồi cao tràn xuống.
Lấp một đoạn đường Huỳnh Thúc Kháng, phường Mũi Né, thành phố Phan Thiết. Hậu quả khiến nhiều xe máy, ô tô đi ngang bị lún nửa thân xe không kéo ra được.
Cát tràn xuống chảy vào gây ngập úng nhà hàng Đại Dương Xanh tại khu vực này. Rất may vụ việc không gây thương vong về người.

Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận, ông Phan Nguyễn Hoàng Tân, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Phan Thiết có mặt tại hiện trường chỉ đạo lực lượng chức năng huy động tối đa máy móc thiết bị khẩn trương hỗ trợ khắc phục hậu quả, thống kê thiệt hại và đề xuất hỗ trợ người dân. Tính đến

Trưa ngày 21 tháng 5, hơn 7 tiếng sau sự cố, anh Cường, 37 tuổi, tài xế trung chuyển khách của nhà xe Hạnh Cà Phê vẫn chưa hết bàng hoàng khi kể lại khoảnh khắc lũ cát tràn xuống đường khiến mình suýt mất mạng.
Đêm ngày 20 tháng 5, anh được giao lái ô tô 16 chỗ trực ở gần chợ Mũi Né để chở khách về văn phòng công ty, sau đó chuyển sang xe lớn chạy vào Sài Gòn.
Khoảng 2 giờ ngày 21 tháng 5, tài xế Cường nhận điện thoại công ty báo xe giường nằm chở khách vừa xuất bến Mũi Né bị mắc lầy.
Do cát tràn xuống trước nhà hàng Viễn Phương, cách văn phòng công ty gần 2 km, công ty yêu cầu anh tới đây để đón khách.
Lúc vừa chạy qua nhà hàng làng chài Mũi Né trên đường Huỳnh Thúc Kháng, cách điểm đón khách hơn 200 mét, anh thấy phía trước có nước từ trên đồi cao chảy xuống tràn qua đường, song xe vẫn chạy qua được.
Tuy nhiên, khi ô tô đi qua chừng 100 mét, anh nghe thấy tiếng động lớn như nứt gãy ở phía trên đồi, lũ cát đổ xuống ao ạt.
Tài xế đạp ga mạnh để vượt xe qua nhưng không kịp.
Bùn cát ngập lên cao rồi vùi lấp khiến ô tô không thể nhích thêm.
Thấy điều không lành, tài xế Cường nhanh chóng mở cửa ra khỏi xe.
Anh Tính đi bộ tìm cách thoát, xong khu vực ngập cát, anh phải di chuyển chậm từng chút một.
Khi lội được một đoạn, thêm đợt lũ cát trên đồi tràn xuống, vùi đến ngực và đẩy tài xế trôi xa hơn 20 mét.
Anh cố gắng bám vào thanh rào sắt bên đường, gượng dậy rồi bò vào chỗ có bê tông và cố gắng hết sức vượt qua khỏi vũng bùn.
Anh Cường bàng hoàng kể lại thời điểm đó, anh nghĩ cố gắng bám vào vật gì để thoát ra ngoài.
Nếu nằm đó lũ cát vùi lên ngạt thở thì khó qua khỏi.
Anh Cường cũng cho biết một số người đi xe máy qua đây cũng bị bùn vùi lấp, bỏ chạy thoát kịp.
Đợt lũ quét tối qua cũng tràn xuống, vùi lấp khoảng 300 mét đường Nguyễn Đình Chiểu, phường Hàm Tiến, cách điểm tài xế Cường gặp nạn khoảng 8 km, gây ách tắc giao thông.
Hàng chục nhà dân và nhà hàng quán ăn ven đường bị ảnh hưởng nặng.
Sự cố cát đỏ tràn xuống thường diễn ra ở biển Mũi Né và thành phố Phan Thiết mỗi khi mưa to.
Lần gần đây nhất là đầu tháng 10 năm 2023, nước lũ làm cát đỏ trên đồi tràn xuống khu dân cư và đường ven biển xã Tiến Thành, thành phố Phan Thiết, gây ách tắc giao thông kéo dài hơn 500 mét.
Mũi Né thuộc thành phố Phan Thiết là địa điểm du lịch nổi tiếng ở Bình Thuận, thu hút nhiều du khách nước ngoài.
Nơi đây đang được đầu tư nhiều hạ tầng giao thông để quy hoạch thành khu du lịch quốc gia với tổng diện tích 14.760 ha.
Ngày 21 tháng 5, phân tích nguyên nhân xảy ra hiện tượng lũ cát đỏ vừa xảy ra tại tỉnh Bình Thuận.
Phó Giám đốc Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia Hoàng Văn Đại cho biết, khu vực xảy ra hiện tượng trên là địa điểm xây dựng hạ tầng một dự án.
Đây là khu vực đất trống đang được triển khai san gạt đất trên nền đất có tính chất kết dính kém.
Ven tuyến đường giao thông lối đi vào dự án không có kè cứng nên dễ xảy ra hiện tượng sạt khi có mưa lớn.
Tại tỉnh Bình Thuận đã xảy ra lũ cát đỏ vào năm 2012, 2023.
Qua phân tích hiện trường thông qua ảnh vệ tinh các năm 2012, 2023 và hình ảnh từ báo chí cho thấy, khu vực dự án hầu hết là nền đất cát đỏ.
Trong quá trình xây dựng dự án đã san gạt để làm các tuyến hạ tầng giao thông và xây dựng cống ngầm để thoát nước.
Khu vực đất trống đang có nền cao hơn các tuyến giao thông hiện hữu.
Khi có mưa với cường độ lớn sẽ gây ra xói mòn bề mặt.
Mặt khác, khu vực trên hiện chưa được cứng hóa.
Phần lớn lượng nước và bùn cát không thoát kịp các cống thu gom nước mưa sẽ chảy qua các tuyến giao thông.
Phần còn lại ngấm xuống tầng đất có kết cấu yếu.
Khi kết hợp với lượng nước di chuyển trên mặt đường sẽ gây ra tình trạng xói, lở và gây ra hiện tượng lũ bùn đỏ ở khu vực dân cư và quanh tuyến giao thông ven biển.
Theo số liệu quan trắc tại trạm Hàm Tiến, tại khu vực thành phố Phan Thiết, tổng lượng mưa tại đây từ 23 h ngày 20 tháng 5 đến 5 h ngày 21 tháng 5 đạt 186,8 mm.
Trong đó mưa với cường độ lớn tập trung trong 2 giờ, từ 0 giờ đến 2 giờ ngày 21 tháng 5 đạt 155,8 mm. Cường độ này chỉ xuất hiện 50 năm một lần.
Ông Hoàng Văn Đại khuyến cáo, thời gian tới, khi xuất hiện mưa lớn, hiện tượng này có khả năng xảy ra tại các khu vực.
Trung du miền núi và các khu vực đã đang diễn ra tình trạng san gạt nền các khu đô thị giao thông.
Người dân cần đặc biệt lưu ý, theo dõi các thông tin cảnh báo mưa rông, mưa lớn và bản tin cảnh báo lũ quét, sạt lở đất để chủ động phòng tránh kịp thời.
Các địa phương cần rà soát những khu vực trọng điểm có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất, thường xuyên tuyên truyền khuyến cáo nhân dân trong vùng.